Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê, trung bình mỗi năm Việt Nam phải hứng chịu hơn 10 cơn bão với sức tàn phá nặng nề.
Hạn hán kéo dài làm giảm 20 tới 30% năng suất cây trồng, ảnh hưởng nghiêm trọng tới chăn nuôi và sinh hoạt của người dân.
Vì vậy, để chương trình nông thôn mới phát huy hiệu quả, mỗi địa phương cần phải đặt ra việc xây dựng nông thôn mới thích ứng với biến đổi khí hậu.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La sau trận lũ lịch sử của năm 2017.
Huyện Mường La có 598,1 hectare cây cối hoa màu bị thiệt hại, nhiều diện tích không thể khôi phục.
Ước tính giá trị thiệt hại về nông nghiệp lên đến gần 50 tỷ đồng.
Để ổn định đời sống cho người dân, tỉnh Sơn La đã nhanh chóng ban hành chủ trương về quy hoạch đất trồng cây ăn quả cho người dân vùng lũ.
Theo đó, huyện Mường La đã triển khai hỗ trợ mỗi hộ dân từ 0,5 hectare đến 1 hectare đất trồng cây ăn quả như nhãn, bưởi, chanh leo, xoài và cây sơn tra.
Tự tay trồng những mầm cây đầu tiên.
Những người nông dân nơi đây không khỏi bồi hồi xúc động.
Họ hy vọng từ những giống cây này sẽ đảm bảo ổn định cuộc sống sau những hậu quả nặng nề của thiên tai vừa qua.
Lũ quét trận vừa qua thì làm gây ảnh hưởng rất lớn, thiệt hại về nhà cửa của nhà dân.
Đến đây thì được Đảng, Nhà nước quan tâm thì gia đình tôi thì cũng như là nhân dân bản Chiềng Tè rất cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Theo lãnh đạo địa phương, các cây ăn quả được lựa chọn để trồng.
Đã được lưu vườn từ 2 năm tuổi trở lên, đường kính gốc đạt từ 3,6 cm, thân bầu 30-30, chiều cao là 1,2 m đến 1,8 m.
Dự kiến đến năm 2019 sẽ đồng loạt cho thu hoạch.
Việc hỗ trợ này bước đầu không chỉ mang lại thu nhập sớm cho người dân.
Mà còn ổn định tâm lý sản xuất, đặc biệt đảm bảo tránh ảnh hưởng của mưa lũ sau này.
Trồng cây là để thay thế cây trên đất dốc, thay ngô, thay sắn.
Để phủ xanh đất trống đồi trọc, tăng độ che phủ rừng.
Đồng nghĩa việc là chúng ta giảm thiểu cái tác động của môi trường.
Giảm thiểu tối đa cái việc xảy ra lũ lụt.
Vì nó có màu xanh, nó là một thảm thực vật dày.
Thì nó sẽ trữ được nước, trữ được nước thì nó sẽ không gây ra những cái trận lũ.
Đó là mục tiêu.
Thứ hai nữa là giải pháp sinh kế tạm thời.
Là dưới tầng đó, cây tán cao là tầng cao.
Ở trong tầng thấp và tầng cuối chúng ta trồng cái gì.
Khoai, rồi bí, cây mọc lan.
Và chúng ta sẽ thực hiện ngay là.
Hỗ trợ cho bà con về chăn nuôi đàn đại gia súc.
Bên cạnh đó, với điều kiện tự nhiên của các khu vực.
Nằm trong vùng ảnh hưởng của lũ ống lũ quét.
Là bên bờ sông, bờ suối, đặc biệt là suối Nậm Păm.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã lên phương án lập quy hoạch tổng thể.
Tiếp tục bồi đắp thêm đất màu để làm lúa nước cho người dân.
Chỉnh lại dòng suối đồng nghĩa với quy hoạch đất nông nghiệp.
Chỗ nào nhiều đá sẽ làm đường giao thông.
Còn lại làm đất nông nghiệp để tạo sinh kế lâu dài cho người dân.
cùng với việc giúp người dân nỗ lực khôi phục sản xuất
Dân nỗ lực khôi phục sản xuất. Năm 2017, công tác tổ chức lại sản xuất.
Theo chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Đã đạt được những kết quả tích cực.
Qua đó đã thu hút được các thành phần kinh tế tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Tạo sức bật quan trọng cho khu vực nông nghiệp.
Trong bối cảnh cạnh tranh hội nhập mạnh mẽ của nền kinh tế.
trong năm hai nghìn mười bảy
Đã có gần 2.000 doanh nghiệp thành lập mới trong lĩnh vực nông lâm thủy sản.
Tăng 3,8% so với năm hai nghìn mười tám.
Nâng số doanh nghiệp hoạt động trong ngành lên hơn 5.600.
Nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn đã chọn nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp hữu cơ làm hướng đi chính.
Và đã đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ, đạt được những thành công rõ rệt.
Đây là khu nông nghiệp công nghệ cao của tập đoàn Vingroup.
Với quy mô 202,5 ha.
Tại hai xã Hồng Thái Tây và Hoàng Quế của thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Giai đoạn 1 của dự án được tỉnh Quảng Ninh giao 40 ha.
Trong đó có 25 hectare đã được công ty đưa vào canh tác trồng các loại cây như.
Cà chua, khoai tây, bầu bí, su hào, cải bắp, súp lơ.
Một số chủng loại rau đặc biệt, chất lượng cao như bắp cải tím.
Cà chua đen, cà chua lê vàng, v v.
Với nhiều cơ chế chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ đầu tư vào nông nghiệp.
Nông thôn như ưu đãi về tiền thuê đất, chính sách hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Hỗ trợ xúc tiến thương mại, v v.
Tỉnh Quảng Ninh đã thu hút được nhiều doanh nghiệp tham gia đầu tư vào nông nghiệp.
Tạo sức bật quan trọng cho khu vực kinh tế nông nghiệp của tỉnh.
Không chỉ ở Quảng Ninh, hiện nay tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Với những cơ chế thông thoáng, tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Các địa phương đã tạo được sức hút quan trọng để doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Nhiều doanh nghiệp lớn đầu tư vào sản xuất nông nghiệp là xu hướng mới.
Và được kỳ vọng sẽ tạo ra sự thay đổi cho nông nghiệp Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, đồng bằng sông Cửu Long được cho là vùng tạo ra 40% GDP về nông nghiệp của Việt Nam. Thế nhưng đồng bằng sông Cửu Long lại được xem là
Vùng sẽ phải gánh chịu tác động của biến đổi khí hậu nhiều nhất và những tác động này sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến an ninh lương thực và quá trình xây dựng nông thôn mới tại khu vực này. Vì vậy, để ứng phó, cần cả giải pháp công trình và phi công trình.
Thay đổi cơ cấu cây trồng và những giải pháp mềm khác.
Trong tổng số chiều dài bờ biển Cà Mau hơn 250 km.
Hiện tại đã có hơn 2/3 đoạn đã bị sạt lở.
Cơ quan chức năng địa phương tính toán, với chiều sâu sạt lở từ 20 đến 50 mét như hiện nay.
Thì mỗi năm tỉnh này mất khoảng hơn 450 hectare đất ven biển.
Cộng dồn trong nhiều năm thì số đất đai ven biển bị mất.
Tương đương với diện tích của một xã ở vùng ven biển của Cà Mau.
Trước nguy cơ mất đất, mất rừng hiện hiện từng ngày.
Các cấp chính quyền tỉnh Cà Mau đã dùng mọi biện pháp có thể.
Để giảm đến mức thấp nhất thiệt hại cho người dân.
Tuy nhiên, việc chống chọi với sạt lở, với thiên nhiên khốc liệt.
Là cả một quá trình đầy thử thách và cam go.
Nhằm bảo vệ đê biển không bị vỡ, tỉnh Cà Mau đã ban bố tình trạng hộ đê khẩn cấp.
Huy động cả bộ đội, biên phòng, dân quân tự vệ và sự đóng góp sức lực của nhân dân.
Ở những điểm không còn rừng phòng hộ như Vàm Tiểu Dừa, Cống Lung Danh.
Vàm Giáo Bảy, Cống Kinh Mới, đoạn Hương Mai đến Rạch Dinh.
Lực lượng hộ đê dùng những cây cừ tràm, cây dừa cắm xuống biển.
Nhằm ngăn sóng áp bờ đánh trực diện vào thân đê.
Tuy nhiên, chỉ cầm cự được một thời gian ngắn, những cây cừ tràm bị sóng dữ quật ngã.
Các chuyên gia làm công tác thủy lợi ở Cà Mau.
Tiếp tục đưa ra giải pháp kè dọ đá thả xuống biển để ngăn sóng.
Sau 2-3 mùa biển động, nhiều đoạn kè rọ đá đã bị oxy hóa, đứt mối nối.
Cùng chung số phận như những đoạn kè bằng cừ tràm.
Tôi cũng đã kiến nghị với Ủy ban tỉnh, cái Sở Khoa học Công nghệ.
Cho chúng tôi thí điểm một cái đoạn kè 300 mét.
Mô hình này lên hơn 10 km là dùng cái kè ngầm tạo bãi để khắc phục sạt lở. Và cái kè ngầm tạo bãi này là vừa khắc phục sạt lở, vừa đồng thời là giữ được phù sa để khôi phục lại rừng phòng hộ.
Sau những va vấp bước đầu, các chuyên gia đê điều ở Cà Mau nhận thấy không thể đối đầu trực diện trước sức mạnh của thiên nhiên như cách lấy trứng chọi đá.
Bởi vậy, họ không ngừng trăn trở, mày mò để rồi rút ra được cách thức, kinh nghiệm để thích nghi dần với thiên nhiên, với sạt lở, giống như cư dân vùng lũ đầu nguồn sông Cửu Long đã thành công trong việc sống chung với lũ.
Cụ thể, tại những đoạn bị sạt lở đặc biệt nghiêm trọng, các chuyên gia đã dùng cơ giới cắm hai hàng cọc tròn song song nhau kéo thành hàng dày để làm điểm tựa.
Ở giữa những hàng cọc ấy, họ thả những tảng đá lớn vào bên trong.
Mô hình của kè này là không chống lại cái sóng mà để là cho sóng tràn qua đỉnh kè và cho sóng róc rách qua cái thân kè, qua các cái khe hở của đá để làm giảm năng lượng sóng và đem phù sa vào bên trong để là khắc phục sạt lở, vừa khắc phục sạt lở vừa là giữ vững phù sa bên trong để là cho cái.
Rừng phòng hộ nó nhất là cây mắm nó tái sinh hoặc là tạo điều kiện thuận lợi cho ta trồng mắm để khôi phục rừng phòng hộ.
Tại đất mũi huyện Ngọc Hiển, nơi đã được đầu tư mô hình kè mềm chắn sóng như đề cập.
Chỉ sau một thời gian hoàn thành, phía bên trong kè đã có bãi bồi, là điều kiện lý tưởng để cho cây rừng tái sinh phát triển trở lại.
Kết hợp với công tác trồng rừng từ địa phương, chỉ vài ba năm sau, bên trong những hàng kè ấy.
Hình thành thảm thực vật ngập mặn dày đặc, đủ sức chống chọi trước sóng dữ, triều cường và không còn lo lắng trước tình trạng sạt lở tái diễn.
Đó cũng là mô hình kè ngăn xoáy lở bờ biển được Sở Khoa học và Công nghệ Cà Mau công nhận là đề tài khoa học cấp tỉnh.
Và được nhiều đoàn chuyên gia quốc tế đánh giá cao sau khi tham quan thực tế.
Qua thời gian làm thì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chỉ đạo cho ban quản lý dự án công trình cùng với đơn vị tư vấn thiết kế.
Để là cải tiến lại cũng dạng kè cọc ly tâm nhưng mà là bố trí khoảng cách cọc nó thưa hơn.
Cái chiều rộng của hai hàng cọc nó giảm lại thì giá thành.
Hiện bây giờ tụi tôi đang triển khai đoạn bức xúc, đoạn là 2.100 m từ Hương Mai đến Tiểu Dừa.
Thì giá thành nó chỉ là giảm đi gần một phần nữa, bây giờ còn khoảng là 18 triệu trên mét thôi.
Theo tính toán của nhiều chuyên gia tại Cà Mau, với tuổi thọ thấp nhất khoảng 15 năm.
Thì chỉ sau chu kỳ 5 năm làm tròn sứ mệnh tạo bãi trồng rừng.
Ngành chức năng tỉnh sẽ nhổ những hàng cọc ly tâm, rời chúng ra thêm phía xa ngoài biển.
Hoặc cắm chúng xuống những đoạn sạt lở nghiêm trọng khác.
Làm theo cách như vậy, không chỉ đẩy lùi được vấn nạn sạt lở bờ biển.
Mà rừng và đất đai của Cà Mau dần dần còn lấn xa ra biển.
Hiện nay chúng tôi cũng tiếp tục cùng các nhà khoa học để nghiên cứu thêm một số.
Giải pháp vừa đảm bảo được cái ghế bồi ở ven biển để là khôi phục cái dãy rừng ở ven biển lại.
Mà làm sao cái giá thành mà chúng ta chấp nhận được với cái ngân sách khó khăn hiện nay.
Đây cũng là một cái ví dụ là một cái nghiên cứu mới của tiến sĩ Phan Đức Tác.
Mà chúng tôi cũng đang dự kiến là đề nghị tỉnh cho.
Thí điểm khoảng 500 m với giá thành là khoảng 18 tỷ trên 1 km.
Và với công nghệ này, sau khi khôi phục lại rừng phòng hộ.
Thì chúng ta có thể là dịch chuyển kè này tiếp tục lấn ra biển để tiếp tục gây bồi, tạo bãi và trồng rừng tiếp.
Ngoài các giải pháp công trình, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau thực hiện song hành việc ngăn sạt lở từ xa.
Bằng cách giảm tác động của con người lên.
Bởi vậy, cũng dễ hiểu hơn khi 10 năm qua, cơ quan chức năng tỉnh này đã triển khai hàng chục công trình.
Dự án bố trí sắp xếp dân cư ở những vùng bị thiên tai vào nơi an toàn.
Theo kế hoạch đã được tính toán trước. Một khi các công trình dự án trên được hoàn thành.
Tỉnh Cà Mau sẽ bố trí chỗ ở ổn định cho hơn 13.500 hộ dân ở những vùng dễ bị tổn thương do biến đổi khí hậu.
Thực hiện chương trình này thì chúng tôi cũng có đề xuất.
Với Trung ương là xin điều chỉnh cái quy hoạch di dân tái định cư và cái giải quyết nốt những cái phần.
Mà các dự án đang thực hiện dở dang hoặc là các dự án đã nằm trong quy hoạch mà chưa thực hiện được.
Trong cuộc chiến dài hơi với thiên nhiên, chúng ta thường có những cách làm rất linh hoạt và khôn khéo.
Các giải pháp để ứng phó với sạt lở bờ biển mà các cơ quan chức năng của Cà Mau đã thực hiện là một minh chứng.
Thưa quý vị và các bạn, do đặc thù ba miền Bắc Trung Nam chịu tác động của các loại hình thiên tai khác nhau.
Nên xây dựng nông thôn mới thích ứng với biến đổi khí hậu là việc làm quan trọng để giúp người dân ổn định đời sống.
Phát triển sản xuất hiệu quả, giúp quá trình xây dựng nông thôn mới bền vững.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.